Thưa quý vị, trưa nay Việt Nam có thêm 112 ca mắc mới, trong đó có 109 ca ghi nhận ở trong nước.
Gồm tại thành phố Hồ Chí Minh 50 ca, Long An 21 ca, Bắc Giang 18, Bình Dương 12, Hưng Yên 3, Phú Yên 2, Bắc Ninh 2, Quảng Ninh 1.
Trong đó thì có 106 ca được phát hiện trong khu vực cách ly hoặc khu vực đã được phong tỏa.
Và 3 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Kiên Giang, Quảng Ninh và An Giang.
Tính đến 12 giờ trưa ngày hôm nay 25 tháng 6, Việt Nam có tổng cộng 12.694 ca ghi nhận ở trong nước.
Và 2.985 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 14 tỉnh đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới ngoài cộng đồng.
Đó là tại Yên Bái, Quảng Ngãi, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Tuyên Quang, Sơn La, Ninh Bình, Thanh Hóa.
Thái Nguyên, Bạc Liêu, Điện Biên, Đắk Lắc, Đồng Tháp và Vĩnh Phúc.
Và cũng trong trưa ngày hôm nay, tiểu ban điều trị.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thông báo có thêm 2 ca tử vong.
Đây là hai trường hợp nhiễm COVID-19 có kèm theo bệnh lý nền.